Tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Tòa án Nhân dân tối cao.
Đón nhận huân chương độc lập hạng nhất cho Tòa án Nhân dân.
Và danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang cho Tòa án Quân sự Trung ương.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đại diện các bộ ban ngành.
Và 156 điển hình tiên tiến của ngành tòa án.
Phát biểu tại đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt lãnh đạo Đảng.
Nhà nước biểu dương những nỗ lực của ngành tòa án trong 75 năm qua.
Hoàn thành tốt các yêu cầu, nhiệm vụ chính trị đề ra trong các nghị quyết của Đảng, của Quốc hội.
Trong những năm qua, tỷ lệ giải quyết án đạt cao trên 90%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Chất lượng xét xử không ngừng được nâng lên.
Tòa án đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tố tụng đẩy nhanh tiến độ.
Kịp thời đưa ra xét xử nghiêm minh các vụ án tham nhũng với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tuy nhiên bên cạnh đó, ngành tòa án vẫn còn một số hạn chế trong công tác xét xử.
Vẫn còn một số trường hợp vi phạm thời hạn tố tụng, một số vụ án oan sai hoặc bỏ lọt tội phạm.
Với tinh thần thẳng thắn cầu thị, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành tòa án trong thời gian tới tiếp tục nâng cao chất lượng xét xử, không để xảy ra việc xét xử oan sai, bỏ lọt tội phạm và người phạm tội vì giá.